các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm công nghệ cao. Dự buổi lễ có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Trong thư, Chủ tịch nước nêu rõ, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tuy mới được thành lập trong những năm gần đây, lực lượng không nhiều nhưng đã có quyết tâm cao, nỗ lực vượt qua khó khăn, tập trung trí tuệ, tìm tòi giải pháp, kiên trì đấu tranh và lập được nhiều chiến công xuất sắc trong trực tiếp thực hiện và chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao các địa phương thực hiện thành công nhiều chuyên án, khởi tố hàng trăm vụ án với nhiều bị can, làm rõ giá trị tài sản phạm tội hàng nghìn tỷ đồng.
Chủ tịch nước mong đơn vị tiếp tục làm tốt hơn nữa nhiệm vụ của mình, lập thêm nhiều chiến công mới để chào mừng những ngày kỷ niệm lớn của đất nước, đặc biệt là kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm ngày Hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Thanh Tùng, sinh năm 1955, trú thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan công an, tháng 5 năm 2013, Bùi Thanh Tùng mặc một bộ trang phục công an nhân dân, tự xưng công tác trong ngành công an, hứa hẹn với Trương Văn Máy sẽ xin được việc làm cho con anh Máy với giá là 100 triệu đồng.
Tùng nhận được 15 triệu đồng rồi bỏ trốn biệt tăm. Vào ngày 18 tháng 3 năm 2015, anh Máy đi trên đường thì gặp Tùng đang mặc trang phục công an nên bí mật theo dõi và báo cho cơ quan chức năng bắt giữ.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế và chức vụ công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi.